6 tháng đầu năm 2016, trong khi tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đạt hơn 28.200 tỷ đồng.
Thì số chi khám chữa bệnh tại các địa phương đã lên tới con số gần 30.300 tỷ đồng.
Dẫn đến bội chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là hơn 2.100 tỷ đồng.
Đây là số liệu được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra trong hội nghị cung cấp thông tin định kỳ.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 8 năm 2016 diễn ra vào chiều ngày hôm nay, 17 tháng 8.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nhiều tỉnh thành trong cả nước có số vượt quỹ 6 tháng đầu năm rất lớn.
Gồm Thanh Hóa 370 tỷ đồng, Nghệ An 351 tỷ đồng, Quảng Nam 238 tỷ, Cà Mau 221 tỷ, Thái Bình 213 tỷ đồng.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, nguyên nhân chính dẫn tới mức chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong 6 tháng đầu năm, vượt tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là do tăng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Do áp dụng giá dịch vụ y tế đồng hạng. Theo thông tư 37.
Và do tác động của thông tuyến khám chữa bệnh cấp huyện.
Trước thực trạng này, lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã yêu cầu các địa phương phân tích cụ thể nguyên nhân.
Để có giải pháp chỉ đạo phù hợp trong những tháng cuối năm.
Đồng thời tổ chức tốt việc kết nối liên thông dữ liệu cơ sở khám chữa bệnh và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để phục vụ việc giám định, thanh toán bảo hiểm y tế.